Phát biểu tại buổi tiếp Thứ trưởng thứ nhất Bộ Ngoại giao Nga Vladimir Titov tại trụ sở Bộ Ngoại giao.
Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh đánh giá sự gắn bó lâu dài và tình hữu nghị giữa nhân dân hai nước.
Đánh giá cao vai trò của quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nga trong chính sách đối ngoại của Việt Nam.
Phó Thủ tướng cũng bày tỏ mong muốn hai bên tiếp tục phối hợp chặt chẽ, kịp thời giải quyết các khó khăn tồn tại.
Thúc đẩy các hướng đi mới nhằm đưa hợp tác song phương xứng tầm đối tác chiến lược toàn diện.
Phó Thủ tướng nhấn mạnh hai bên cần tiếp tục phát huy, phối hợp chặt chẽ giữa hai nước tại các diễn đàn đa phương.
Tiếp tục tăng cường trao đổi về các vấn đề khu vực và quốc tế, các vấn đề về hòa bình và an ninh.